Trong đó gồm các loại vú sữa, cam, nhãn, vân vân. Nó như trước đây đó, như ví dụ mà mình chưa có vô GAP đó thì coi như là nói chung mình bán trái cây nó không được ổn định. Nhưng mà khi mà mình vô GAP rồi đó thì nói chung xung quanh người ta biết cái vườn mình cây sạch, nó là người ta lại người ta mua ăn thì nói chung cái giá nó cũng cao hơn, mà mình cái chi phí mình nó thấp xuống, nên nó cái đó là nó tiện lợi cho gia đình mình. Cái lợi nhuận như.

Sản xuất theo tiêu chuẩn an toàn VietGAP được hơn một vụ, anh đã thấy hiệu quả vì được đầu ra ổn định, đồng thời giá cả tăng gần gấp đôi. Sau này mình sản xuất theo VietGAP thì chi phí nó thấp hơn, tức là mình làm việc mình xài thuốc hay phân gì chặt chẽ hơn, cộng với khi mà mình.